phát hiện các lô hàng gửi đi các nước mỹ anh úc
Trung tâm giám định ma túy của Viện Khoa học Hình sự tiếp nhận và tiến hành giám định. Ngày 12 tháng 5 năm 2016, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Hà Nội phối hợp chỉ đạo Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh, phối hợp với Bưu cục Ngoại dịch bằng các biện pháp nghiệp vụ tạo điều kiện cho đối tượng nhận hàng.
Tục nhận hàng bình thường. Trong quá trình đó, C47 đã thực hiện xác minh nhân thân của 9 người nhận ghi trên lô hàng. Từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6, ban chuyên án đã liên tục rà soát, phát hiện các lô hàng gửi đi các nước Mỹ, Anh, Úc. Tất cả kết quả Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh đã lấy mẫu giám định. Kết quả giám định của Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự cũng cho thấy có thành phần cathinone.
Tính đến nay đã bắt giữ được tổng số 199 kiện với trọng lượng khoảng hơn 2,5 tấn.
Qua xác minh ban đầu của bên lực lượng công an.
Và qua cái thông tin chúng tôi xác minh ở tình báo hải quan các nước.
Các đối tượng này là đối với các lô hàng vừa rồi thì có 5 cái đối tượng là người da đen.
Hiện nay thì các đối tượng này cũng đã vào Việt Nam và xuất cảnh ra nước ngoài.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp.
Để mà phối hợp với các nước làm rõ những cái thủ đoạn này và bắt các đối tượng này.
Đây là một đường dây vận chuyển trái phép thảo mộc khô có chứa chất ma túy.
Có diễn biến phức tạp.
Có tổ chức quy mô lớn, phạm vi rộng trên toàn quốc.
Đối tượng tội phạm lợi dụng Việt Nam là nước xuất khẩu chè.
Khi xuất nhập khẩu, các cá nhân và doanh nghiệp đều khai báo với cơ quan hải quan.
Là cây thảo mộc sấy khô, cây chùm ngây khô, chè khô để thông quan các lô hàng này đến nước thứ ba.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục thực hiện cái chỉ đạo của Tổng cục Hải quan.
Chặt chẽ với các lực lượng chống ma túy của Bộ Công an để tiếp tục tập trung vào những nhóm và các đường dây.
Với các tuyến đường rất là trọng điểm, hàng nhập về từ các nước Nam Phi.
Và cái hàng xuất đi một số các nước, ví dụ như là Mỹ, Úc, Anh, để mà đấu tranh với các cái loại tội phạm như thế này.
Sáng nay, ngày hôm nay, Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bắt quả tang.
quê ở tỉnh khánh hồn

Khi y đang bán heroin cho Lê Công Vũ, trú tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Phát hiện 19 gói nhỏ heroin, ba bịch ni lông bên trong có chứa heroin.
Số lượng này phân ra khoảng 150 tép, hai điện thoại di động cùng một số dụng cụ dùng để phân lẻ và sử dụng ma túy.
Liên quan đến hoạt động mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy của Nguyễn Anh còn có đối tượng tên là.
Nguyễn Văn Khang, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra.
Lực lượng chức năng vừa bắt giữ được 5 đối tượng về hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng internet, mạng viễn thông hoặc thiết bị số để chiếm đoạt tài sản.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Văn Sĩ 18 tuổi, Trịnh Duy Hưng 20 tuổi.
Trần Quang, 21 tuổi, Đỗ Thanh Sang và Trần Quang Long, 16 tuổi, đều ở Nam Phước, huyện Duy Xuyên, Quảng Nam.
Các đối tượng này là.
để quy đổi mã thẻ nạp sang tiền mặt chủ quán internet này đã bán lại cho các đại lý thu mua trên mạng
Tiền mặt, với tỷ lệ nhận về là 80 đến 85% giá trị thẻ nạp.
Để quy đổi mã thẻ nạp sang tiền mặt, chủ quán internet này đã bán lại cho các đại lý thu mua trên mạng. Sau.
Đó mượn tài khoản của người khác để chuyển tiền mặt đi rút.
Từ tháng 8 năm 2015 đến tháng 6 năm 2016, Trần Văn Thiên đã nhận mua lại các mã thẻ với tổng trị giá gần 600 triệu đồng.
Ước tính, số nạn nhân bị lừa trúng thưởng lên đến hàng nghìn người.
Thưa quý vị và các bạn, một đường dây cá độ bóng đá với số tiền lên đến 10 tỷ đồng vừa bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh triệt phá.
Đường dây cá độ bóng đá qua mạng này.
Do Trần Văn Vinh, chú tại huyện Tân Biên cầm đầu.
Đối tượng bị bắt khi đang có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để điều hành đường dây cá độ bóng đá.
Qua khai thác, cơ quan công an bắt khẩn cấp thêm 4 đối tượng trong đường dây cá độ này.
Gồm Phạm Duy Linh, Nguyễn Minh Võ, Trần Hữu Trọng, Nguyễn Bảo Quốc Khang cùng chú tại huyện Tân Biên.
Cơ quan công an đã tạm giữ 6 bộ máy tính, 8 điện thoại di động và trên 260 triệu đồng.
Theo điều tra, từ khi bắt đầu giải bóng đá Euro 2000.
Vinh mua một
Tổng mạng cá độ bóng đá trực tuyến Sbobet với số tiền là 100.000 usd.
Quy đổi thành tiền Việt Nam là 600 triệu đồng.
Từ trang mạng này, Vinh tạo ra 8 trang mạng nhỏ khác với số tiền trên mỗi trang là 10.000 usd.
Quy đổi thành tiền có giá từ 10.000 đến 50.000 một đô la Mỹ, bán lại cho Linh, Trọng, Võ và một số đối tượng khác quản lý.
Từ đây các đối tượng trên chia trang mạng thành 3 đến 11 trang con riêng.
Và nâng giá trị đô la Mỹ quy đổi từ 50.000 đến 100.000 đồng một đô la Mỹ để cấp cho các đối tượng sử dụng.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ. Được biết, đối tượng Vinh còn tổ chức cá độ bằng tin nhắn, gọi điện thoại qua di động.
Trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 6 đến ngày bị bắt.
Số tiền giao dịch thể hiện trên master tổng mạng cá độ bóng đá trực tuyến Sobabet do Vinh quản lý.
Là gần 800.000 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 10.000 tỷ đồng. Xin lỗi, khoảng 10 tỷ đồng.
Công an phường Thuận Thành, thành phố Huế cho biết đơn vị vừa làm rõ.
Đối tượng trộm mô tô để trả lại cho người bị hại.
Trước đó ngày 4 tháng 7 năm 2016, do mất cảnh giác, chị Nguyễn Thị Thảo.
Chú phường Phú Hội, thành phố Huế để xe mô tô hiệu Sirius ở ngoài nên đã bị đối tượng trộm cắp.
Nhận được tin báo của chị Thảo, công an phường Thuận Thành nhanh chóng xác minh.
Và làm rõ đối tượng Lương Văn Lợi, chú phường Đúc, thành phố Huế là thủ phạm gây ra vụ trộm nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Công an tp Huế đã thu hồi tang vật và đang tiến hành bàn giao cho bị hại.
Thời gian vừa qua, nhiều vụ án mạng đau lòng xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó có địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ vì văn hóa ứng xử thấp do nghiện game, phim ảnh bạo lực của thanh thiếu niên.
Mà từ mâu thuẫn nhỏ nhặt dẫn đến những hậu quả đau lòng, kẻ chết, người đi tù.
Phản ánh sau về thực trạng này tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng Ngô Văn Cương, 25 tuổi, ở xã Bình Thạnh.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, bị công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bắt giam vào tháng 6 vừa qua.
Vì dùng cây đánh chết người.
Trước đó do mâu thuẫn đơn giản giữa một số người lớn tại quán cà phê của ông Nguyễn Tấn Lực.
chú huyện Bình Sơn. Đối tượng Cường nghe tin chú ruột bị ăn hiếp đã dùng gậy đánh ông Nguyễn Phương.
Tuổi ở thôn Đông Bình bị thương nặng và chết trên đường đi cấp.
Cứu. Mấy người đó xô đẩy chú ảnh ra tới vỉa hè gần tới đường rồi. Nên mình vô mình con. Mình cứ nói là dò rồi quýnh lộn nữa. Nên.
Mấy người đó xô vô, ồ vô đánh mình.
Chủ quán là lấy cái chai bia đó đập, lấy của chai bia anh dí mình.
Mình chạy. Mình chạy lên mình thấy đống củi bên đường đó, mình rút một cây và quýnh chúng là hai cái.
Mới đây, chỉ vì mâu thuẫn giành micro hát trong đám cưới tại xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng chục thanh niên chia thành hai nhóm sử dụng hung khí.
Đuổi đánh nhau gây hỗn loạn trong đám cưới.
Hậu quả anh Nguyễn Tấn Thọ, 23 tuổi, ở thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh bị đâm, chém chết.
Một thanh niên khác bị thương nặng hiện đang cấp cứu.
Trong sinh hoạt á, rượu bia thì do những cái ấn tượng, cái giáo dục của địa phương.
Và kết hợp với gia đình với cả hệ thống chính trị nó cũng chưa đến nơi đến chốn.
Do đó mà có nhiều vụ xảy ra xô xát.
Qua các vụ án trên cho thấy, chỉ vì một phút bốc đồng, nông nổi.
Mà dẫn đến hậu quả hết sức nặng nề.
Để ngăn chặn tình trạng trên, bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Thì rất cần sự quan tâm vào cuộc của chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Song song đó, cần áp dụng hình phạt nghiêm khắc đối với những đối tượng gây án.
Vì những mâu thuẫn nhỏ nhằm góp phần chấn an dư luận.
Đồng thời cảnh báo răn đe những đối tượng có những hành vi tương tự.
Mặt khác, phải quản lý và kiểm soát chặt chẽ những nguồn game.
Hình ảnh bạo lực có nội dung không lành mạnh.
Một tụ điểm mua bán dâm tại huyện Cái Bè, Tiền Giang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Tiền Giang triệt xóa.
Ba đôi nam nữ đang mua bán dâm tại khách sạn Ngọc Nữ.
Thuộc xã Hậu Mỹ Bắc B, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt quả tang.
Được biết, khách sạn Ngọc Nữ do Nguyễn Văn Đợi sinh năm 1979.
thường trú tại xã Hậu Bắc B, huyện Cái Bè làm chủ.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Cái Bè.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vào ngày hôm qua.
Đã mở phiên xét xử phúc thẩm. Rất mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Các tỉnh thành phía Bắc của nước ta vừa trải qua.
Một đợt mưa lớn trên diện rộng với nơi có mưa nhiều.
Là các tỉnh thuộc vùng núi của khu vực phía Tây Bắc Việt Bắc.
Và cả một số nơi thuộc vùng Trung Du.
Đến ngày hôm nay thì mưa trên toàn khu vực Bắc Bộ.
Đã giảm đi đáng kể, chỉ còn tập trung chủ yếu.
Ở khu vực Tây Bắc và vùng Nam của Đồng bằng Bắc Bộ.
Trong những ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Phía Đông Nam trời nắng nóng với nhiệt độ là từ 23 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vào ngày mai, hình thế thời tiết gây mưa hoàn toàn suy yếu.
Nên chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Và các nơi trên khu vực trời đều có nắng trở lại.
Nhiệt độ bắt đầu quá trình tăng lên với mức nhiệt độ trưa chiều.
Sẽ đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Đến 2 ngày nghỉ cuối tuần thì nắng xuất hiện sớm hơn.
Và cường độ nắng cũng tăng lên.
Dấu hiệu của một đợt nắng nóng mới bắt đầu.
Với nhiệt độ sẽ tăng lên khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Vào vài tiếng giữa trưa và đầu giờ chiều.
Với khu vực Trung Bộ, giải mây rông ở phía Bắc.
Cũng đã gây mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế trong mấy ngày vừa qua.
Trong đó một số nơi đã có mưa vừa đến mưa to.
Trong những ngày tới thì thời tiết sẽ có sự thay đổi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Với nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng sẽ có mưa rải rác.
Nhưng lượng không nhiều.
Từ ngày mai toàn khu vực trời có nắng với cường độ nắng ngày càng mạnh lên.
Nên nhiệt độ sẽ tăng dần.
Dấu hiệu có một đợt nắng nóng cũng đã bắt đầu ở khu vực này.
Với nhiệt độ sẽ đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Trong 2 ngày nghỉ cuối tuần này.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất sẽ đạt ở mức là từ 29 đến 31 độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ 21 đến 24 độ.
Nên trời mát mẻ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, tại đây thì ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ vào khoảng từ 31 đến 34 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ, bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có nơi xấp xỉ là 35 độ.
Đến chiều và tối thì trời chuyển nhiều mây hơn, độ ẩm không khí tăng lên.
Và xuất hiện mưa rông rải rác.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.